Trong sáng nay, cuộc họp về xây dựng dự thảo nghị quyết số 01 của Chính phủ cũng đã được tổ chức.
Với sự tham dự của các bộ ngành và một số địa phương.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, chủ trì cuộc họp.
Dự thảo nghị quyết đặt ra 9 nhóm nhiệm vụ giải pháp chủ yếu bao gồm.
Củng cố nền tảng kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát, đẩy mạnh cơ cấu lại nền kinh tế.
Bảo đảm an sinh xã hội, phát huy nguồn lực tài nguyên, bảo vệ môi trường.
Giải quyết khiếu nại tố cáo, thúc đẩy cải cách hành chính tư pháp.
Đại diện các bộ ngành cho rằng dự thảo nghị quyết cần bổ sung pháp luật về đất đai.
Đào tạo nguồn nhân lực, xây dựng chuẩn dữ liệu mở, bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đồng tình với nhiều ý kiến phát biểu của các bộ ngành địa phương.
Và cho rằng nội hàm điều hành kinh tế xã hội năm 2019 của chính phủ.
Là bảo đảm không vị trí lãnh đạo nào trong hệ thống hành chính còn chần chừ.
Sợ trách nhiệm thực thi công vụ.
Chính phủ sẽ tập trung duy trì đà tăng trưởng kinh tế và củng cố nền tảng vĩ mô.
Quy định cụ thể trách nhiệm bộ, ngành địa phương, người đứng đầu trong thực thi nhiệm vụ.
Bao gồm cả xử lý cán bộ nếu không hoàn thành nhiệm vụ.
Thời gian thực hiện và bố trí không đúng cán bộ triển khai nhiệm vụ.
Người đứng đầu phải thay những cá nhân không làm được việc.